Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương thực hiện việc thẩm định nguồn vốn.
Và khả năng cân đối vốn của dự án đầu tư xây dựng bến cảng Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Theo quy hoạch đã được chính phủ phê duyệt, cảng Liên Chiểu có diện tích 243,7 ha.
Tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là hơn 7.300 tỷ đồng và có công suất thiết kế đến năm 2050 đạt 46 triệu tấn một năm.
Cảng Liên Chiểu sẽ đầu tư theo hình thức đầu tư đối tác công tư PPP, có sử dụng nguồn vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA.
Đến nay, dự án này mới chỉ dừng lại ở báo cáo nghiên cứu tiền khả thi và kêu gọi đầu tư.
Theo văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nghiên cứu.
Tiếp thu các ý kiến thẩm định của Bộ Giao thông Vận tải để hoàn thiện báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án.
Bộ Giao thông Vận tải rà soát, hoàn thiện nội dung báo cáo thẩm định chủ trương đầu tư dự án sau kết quả thẩm định vốn.
và báo cáo nghiên cứu tiền khả thi của dự án.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải sẽ phải trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định theo quy định.